Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa cho biết vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Tiến sinh năm 1900.
Ở phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh về hành vi giết người cướp tài sản.
Thu giữ một số tăng vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan điều tra, Tiến khai nhận chiều tối ngày 3 tháng 7, đối tượng chở chị Phạm Thị Oanh.
Là cán bộ trong hội đồng coi thi của trường Đại học Sư phạm từ xã Thạch Hà về Hà Tĩnh.
Đi được một đoạn, đối tượng đã ra tay giết người để cướp tài sản.
Sau đó vứt xác nạn nhân xuống cầu Sú ở tổ dân phố 2 thị trấn Thạch Hà để xóa dấu vết.